Hướng dẫn mới cũng quy định những F đã được cơ sở y tế điều trị mà chưa đạt tiêu chuẩn khỏi.
Nhưng đạt tiêu chuẩn quản lý tại nhà thì được chuyển về nhà tiếp tục chăm sóc.
Trước nhiều cách hiểu khác nhau về nội dung người mắc COVID-19 cần hạn chế ra khỏi nơi cách ly.
Khi phải ra khỏi nơi cách ly thì phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách với những người khác.
Quy định trong hướng dẫn quản lý tại nhà đối với người mắc COVID-19 do Bộ Y tế ban hành vào ngày 14 tháng 3.
Bộ Y tế thông tin cho biết nơi cách ly ở đây là trong căn nhà, không có chuyện F0 được ra khỏi nhà, ra ngoài đường.
Từ hôm nay, Việt Nam chính thức mở cửa trở lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đây là thời điểm thích hợp để mở cửa thu hút du khách quốc tế.
Trước đó, xét đề nghị của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc mở cửa trở lại hoạt động du lịch.
Đảm bảo an toàn hiệu quả.
Trong điều kiện bình thường mới, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam giao Bộ Y tế khẩn trương sửa đổi các quy định yêu cầu.
Đối với khách du lịch nhập cảnh cho phù hợp với tình hình mới.
Theo tinh thần chỉ đạo tại nghị quyết 25 gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trước ngày 15 tháng 3.
Để tổng hợp hoàn thiện và công bố theo thẩm quyền phương án mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Theo tinh thần thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương theo chức năng, nhiệm vụ và thẩm quyền được giao.
Chủ động phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức triển khai các hoạt động du lịch.
Bảo đảm an toàn, hiệu quả, thuận lợi cho khách du lịch.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa đã phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Nga.
Trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa đang bán.
Ma túy, thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng hơn 1,3 kg.
Theo điều tra, trong thời gian gần đây, Phạm Thị Nga thường xuyên đến các quán karaoke, vũ trường.
Điểm điều trị methadone trên địa bàn thành phố Thanh Hóa để móc nối gom tiền của các đối tượng nghiện.
Sau đó đem ma túy đến các địa điểm hẹn trước rồi giao hàng cho khách.
Xác định đây là nguồn cung cấp ma túy lớn trên địa bàn, công an thành phố đã xác lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa.
Với tinh thần tấn công quyết liệt với tội phạm, chỉ sau một thời gian ngắn.
Điều tra xác minh. Vào tối ngày 13 tháng 3, Công an thành phố Thanh Hóa đã phá thành công chuyên án.
Và bắt quả tang Phạm Thị Nga đang thực hiện hành vi phạm tội, thu giữ toàn bộ số ma túy.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hoàng Thị Hằng sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tổ 13B, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 3 cm trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại số 1, ngõ Trần Cao Vân.
Phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, có sẹo chấm cách 2,2 cm trên sau đầu lông mày trái.
Còn về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, Công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Việt Cảnh, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hưng Hóa, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải và trên ngực có hình xăm không rõ hình.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.